Kính chào quý vị và các bạn.
Những cơn mưa rông từ đêm qua đã giúp cho nền nhiệt tại Bắc Bộ giảm đáng kể.
Thời tiết chuyển trạng thái mát mẻ với nhiệt độ đêm nay và ngày mai.
Tại phần phía Đông Bắc Bộ giao động từ 25 đến 35 độ.
Tuy nhiên, thời tiết mát mẻ sẽ kết thúc khá nhanh.
Vì sang ngày mai mưa giảm nhanh khiến nền nhiệt tăng trở lại.
Dự báo từ ngày 26, nắng nóng sẽ mở rộng ra toàn khu vực.
Tương tự, trạng thái thời tiết mưa nhiều cùng nền nhiệt độ trưa chiều khá mát mẻ.
Ở ngưỡng 30 ba mươi ba độ tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ sẽ chỉ kéo dài đến ngày mai.
Sau đó cùng với quá trình giảm mưa thì nền nhiệt tại đây cũng sẽ tăng trở lại.
Số điểm có nắng nóng cũng nhanh chóng lan rộng trên khu vực.
Tại Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Hầu như không chịu bất kỳ tác động nào của hình thế gây mưa.
Nên nắng nóng tiếp tục kéo dài trong nhiều ngày tới.
Với nhiệt độ trưa chiều phổ biến ở mức là 35 ba mươi tám độ.
Có nơi trên 38 độ và có nắng.
Nóng gay gắt, người dân nơi đây cần tiếp tục đề cao cảnh giác với hỏa hoạn cháy rừng.
Cũng như chủ động bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất.
Để đảm bảo sức khỏe trong chuỗi ngày nắng nóng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên 3 ngày tới.
Cũng tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 38 độ.
Có nơi có nắng nóng gai gắt khi mức nhiệt vượt ngưỡng 38 độ.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Về chiều tối, do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Nên sẽ có mưa rông vài nơi.
Giúp nền nhiệt phần nào dễ chịu hơn.
giao động từ 25 đến 35 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, dưới tác động của gió Tây Nam.
Nên tại đây có mưa rào và rông rải rác về chiều tối.
Cục bộ có mưa rông lượng khá.
nên người dân cần hết sức cảnh giác.
Với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như sấm sét, gió giật mạnh.
Nhiệt độ ban trưa tại đây giao động từ 30 đến 33 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ về chiều tối.
Cũng có mưa rào và rông rải rác.
Có nơi xảy ra mưa với lượng khá.
Đi kèm với tố lốc.
Và gió giật mạnh.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Nên nhiệt độ tại đây vẫn chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động từ 23 đến 35 độ.